Để phục vụ các hoạt động chào đón Tết Dương lịch 2020, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa thông báo.
Từ 18 h 30 phút ngày 31 tháng 12 năm 2019 đến 0 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cấm tất cả các phương tiện không được lưu thông vào đường Nguyễn Huệ, quận 1.
Trong khoảng thời gian trên, cấm tất cả phương tiện lưu thông vào đường Nguyễn Huệ.
Đoạn từ đường Lê Thánh Tôn đến đường Tôn Đức Thắng, quận 1 nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ sự kiện đếm ngược trong thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới 2020.
Cảnh sát giao thông sẽ bố trí lực lượng tại các nút giao thông trên các tuyến đường lân cận.
Để điều tiết phân luồng hợp lý.
Người điều khiển phương tiện giao thông lưu ý chấp hành theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.
Và hệ thống biển báo giao thông.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã ban hành các lộ trình lưu thông thay thế.